Phá vỡ mọi kỷ lục. Các nhà khoa học cảnh báo sẽ ngày càng có nhiều cơn bão mạnh hơn trên khắp thế giới. Trung tâm Dự báo.
Quốc gia Mỹ cho biết cơn bão Theta vừa hình thành đã trở thành cơn bão thứ 29 được đặt tên trên Đại Tây Dương trong năm 2020, phá kỷ lục 28 cơn bão của năm 2005. Năm 2020 có nhiều cơn bão lớn khiến các nhà khí tượng học phải dùng hết danh sách tên tiếng Anh cho các cơn bão.
Hiện nay, các nhà khoa học đã mở rộng sang bảng chữ cái Hy Lạp để đặt tên cho các cơn bão và cái tên mới nhất là Theta.
Trong khi đó, tại Philippines, nhà chức trách nước này đã phải yêu cầu hàng nghìn người dân sinh sống ở khu vực duyên hải phía đông sơ tán.
Trước khi cơn bão Vàm Cỏ đổ bộ vào nước này trong ngày hôm nay 11 tháng 11.
Chỉ gần 2 tuần sau khi cơn bão Goni, cơn bão mạnh nhất từ đầu năm đến nay, hoành hành tại nước này.
Với sức gió mạnh 125 km trên giờ và giật tới 155 km trên giờ, Vàm Cỏ là cơn bão nhiệt đới thứ 21 tràn vào Philippines trong năm nay.
Dự báo bão Vàm Cỏ sẽ đổ bộ vào đảo Polillo tối ngày 11 tháng 11 và càn quét các tỉnh trồng lúa ở phía bắc thủ đô Manila trước khi đi vào đảo chính Luzon trong ngày 12 tháng 11. Thưa quý vị,
Tập đoàn thương mại điện tử khổng lồ Alibaba vừa chính thức khởi động lễ hội mua sắm ngày độc thân lớn nhất thế giới 11 tháng 11, thu hút hàng trăm triệu người tham gia.
Doanh thu sau 30 phút đầu ngày hôm nay nhanh chóng đạt trên 56 tỷ đô la Mỹ, tính cả doanh thu từ những ngày mở bán sớm từ đầu tháng.
Lễ hội mua sắm ngày độc thân 2020 ghi nhận số lượng các thương hiệu tham gia kỷ lục từ Apple tới Nike.
Tất cả các thương hiệu đều tin tưởng rằng sau nhiều tháng phải ở nhà vì dịch COVID-19, 400 triệu người thuộc tầng lớp trung lưu của Trung Quốc đã sẵn sàng chi tiêu cho mọi thứ.
Từ việc đặt kỳ nghỉ, mua đồ điện tử, gia dụng và thậm chí là cả mua nhà.
Chúng tôi kỳ vọng số đơn hàng trên các trang thương mại điện tử sẽ tăng vọt trong năm nay.
Trước đó chúng tôi đã có vài cuộc họp nội bộ để điều chỉnh chiến lược cho phù hợp với dự báo tình hình kinh doanh, trong đó có tăng cường nhân lực và thiết bị. 针对这一部分 的 话，我 们 内部 也 多 次开 会 同 步 整个的 预 测和 整 个 的一个。
Năm nay, những đợt khuyến mãi đã được đưa ra cách đây vài ngày. Chúng tôi rất bận rộn và sẽ phải thuê thêm lao động thời vụ để đáp ứng các đơn hàng.
Với hơn 56 tỷ đô la Mỹ doanh thu vào đầu ngày hôm nay, Alibaba đã đánh bay kỷ lục doanh thu năm ngoái là 38 tỷ đô la khi họ bổ sung thêm 3 ngày mua sắm trước ngày 11 tháng 11.
do ảnh hưởng của đại dịch. Doanh thu này là bằng chứng cho thấy người tiêu dùng Trung Quốc vẫn chi tiêu mạnh dù nền kinh tế đang hồi phục chậm chạp.
Tôi không cho rằng đại dịch gây ảnh hưởng đến mua sắm, chỉ có điểm khác biệt là tôi mua nhiều cồn và dung dịch sát khuẩn hơn trong giỏ hàng.
Cũng do ảnh hưởng của đại dịch, Alibaba năm nay đã thu hẹp các sự kiện trực tiếp và thay vào đó phụ thuộc chủ yếu vào quảng cáo trực tuyến, như việc các nhân vật nổi tiếng livestream bán hàng.
Ngôi sao Katy Perry có lịch xuất hiện trong một sự kiện trực tuyến vào ngày thứ Ba.
Những sản phẩm như robot hút bụi, lau nhà được cho là sẽ bán rất chạy trong năm nay.
Brazil vừa quyết định tạm ngừng chương trình thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 tại nước này đối với loại vaccine ngừa COVID-19 CoronaVac của Trung Quốc.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Quan quản lý y tế Brazil Anvisa cho biết trong một tuyên bố họ đã quyết định ngừng thử nghiệm lâm sàng vaccine CoronaVac sau một sự cố bất lợi nghiêm trọng liên quan đến một tình nguyện viên vào ngày 29 tháng 10.
Theo đó, Brazil sẽ tạm thời dừng tiêm loại vaccine CoronaVac cho các tình nguyện viên mới trong số 9 người được lựa chọn cho chương trình này.
Các sự cố dẫn đến việc ngừng thử nghiệm vaccine thường liên quan đến tử vong, tác dụng phụ có thể gây tử vong, tàn tật nghiêm trọng, phải nhập viện, gây dị tật bẩm sinh hoặc các sự cố nghiêm trọng khác về mặt lâm sàng.
Theo nghiên cứu vừa được đăng tải trên tạp chí The Lancet Psychiatry, nhiều bệnh nhân sống sót sau khi mắc COVID-19 có nguy cơ cao mắc các bệnh về tâm lý. Loneliness levels, social support. We look at things like suicidal ideation, self-harm and domestic abuse.
Nghiên cứu dựa trên bệnh án của 69 triệu người tại Mỹ, trong đó có hơn 62.000 bệnh nhân COVID-19.
Theo đó, cứ 5 bệnh nhân COVID-19 thì có một người, tương đương với 20%, được chẩn đoán rối loạn tâm thần trong vòng 90 ngày sau khi khỏi bệnh.
Các triệu chứng thường thấy là lo âu, trầm cảm và mất ngủ.
Nghiên cứu cũng phát hiện những người có tiền sử bệnh tâm thần có nguy cơ.
Mắc COVID-19 cao hơn 65% so với người bình thường.
Hôm nay, cảnh sát Australia thông báo bắt giữ 14 người đàn ông với cáo buộc phát tán và chia sẻ nhiều thông tin, hình ảnh liên quan tới lạm dụng trẻ em trên một trang mạng trực tuyến hoạt động ở Australia và ở các quốc gia khác.
Các vụ bắt giữ được thực hiện sau một chiến dịch điều tra được Australia phối hợp với nhân viên của Bộ An ninh Nội địa Mỹ.
Cho thấy các đối tượng có liên hệ với nhóm nghi phạm hoạt động trên các diễn đàn trực tuyến ở châu Âu, châu Á, Mỹ, Canada và New Zealand.
cảnh sát cũng xác định được bốn mươi người đàn ông bị bắt giữ
Nhân người Australia, trong đó có 16 trẻ em ở một trung tâm chăm sóc trẻ em.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa chính thức cấp giấy chứng nhận an toàn cho tàu vũ trụ Crew Dragon của tập đoàn công nghệ SpaceX, cho phép tàu này thực hiện các chuyến bay thường xuyên.
Dự kiến vào ngày 14 tháng 11 tới, ba nhà du hành của NASA gồm Michael Hopkins, Victor Glover và Shannon Walker cùng nhà du hành người Nhật Bản Soichi Noguchi sẽ được đưa lên trạm vũ trụ quốc tế ISS.
Bằng tàu Crew Dragon để thực hiện một sứ mệnh kéo dài 6 tháng.
Với rất nhiều người, những khối Rubik 6 cạnh có một sức hấp dẫn kỳ lạ bởi nó đòi hỏi rất nhiều sự tập trung và kiên nhẫn.
Tại Italia, có một nghệ sĩ đang tạo dựng tên tuổi của mình không chỉ bằng cách xoay Rubik mà còn bằng cách sử dụng hàng trăm khối Rubik để tạo nên tác phẩm nghệ thuật của riêng mình.
nghệ sĩ người italia giovanni contari không phải là người truyền thống của trung quốc nhưng cũng là người truyền thống của trung quốc
Chơi Rubik giỏi nhất, nhưng anh đã khiến nhiều người phải thán phục khi tạo nên nhiều bức tranh nghệ thuật từ những khối màu vuông vức này.
Bức tranh Rubik khổng lồ mô tả Atlanta đang đỡ một khối Rubik thay vì đỡ bầu trời, được nghệ sĩ Giovanni Contadi ghép bằng hơn 6.000 khối Rubik.
Nghệ sĩ đã thực hiện tác phẩm này nhân dịp kỷ niệm 40 năm cấp bằng sáng chế cho khối Rubik nổi tiếng, được phát minh bởi nhà điêu khắc Hungary và giáo sư kiến trúc Eno Rubik.
Bức tranh ghép này rất đặc biệt vì một số lý do. Thứ nhất, nó không phải là một bức chân dung mà tôi thường ghép lại từ các hình khối.
Thứ hai, nó là một bức tranh ghép từ 6.111 khối Rubik. Đây là tranh ghép lớn nhất trong số tranh được ghép trong vòng chưa đầy 24 giờ.
Công việc này kéo dài gần 16 tiếng đồng hồ, mỗi khối Rubik được Giovanni xoay trong khoảng 7 giây. Bức tranh có kích thước 5,5 m x 3,6 m.
Tôi đã hoàn thành tác phẩm này trong gần 16 giờ. Khó nhất là giữ tập trung suốt khoảng thời gian ấy.
Và tất nhiên chân tôi đã rất mỏi, nhưng tôi vui vì mình đã làm được.
Giovanni từng nổi tiếng trên mạng xã hội nhờ biệt tài biến những khối Rubik nhiều màu thành chân dung của hàng loạt siêu sao thế giới.
Thông thường, anh phải mất ít nhất 3 đến 4 tuần để hoàn thành một bức chân dung.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.